Công an tp Hà Nội vừa ra thông báo phương án phân luồng giao thông, tổ chức hướng đi cho các phương tiện giao thông.
Trong dịp diễn ra các hoạt động của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, SEA Games 31.
Từ 14 h đến 22 h ngày 12 tháng 5 diễn ra lễ khai mạc đại hội tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Công an thành phố tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ khai mạc.
Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp.
Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng, Hàm Nghi, Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu, đường gom phải đại lộ Thăng Long.
Đoạn từ Trung tâm Hội nghị Quốc gia đến nút giao Lê Quang Đạo.
Tại trận thi đấu tranh giải ba và trận chung kết môn bóng đá nam tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, lực lượng chức năng sẽ tiến hành phân luồng giao thông trên các tuyến như buổi lễ khai.
Mạc đại hội. Từ 15 h đến 22 h ngày 23 tháng 5 diễn ra lễ bế mạc đại hội tại Cung Điền Kinh, Hà Nội.
Trần Hữu Dực, tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở.
Từ 500 kg, xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng tham gia.
Phục vụ buổi lễ bế mạc. Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Nguyễn Cơ Thạch.
Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Tân Mỹ, Trịnh Văn Bô. Công an Hà Nội khuyến khích người dân.
Cổ động viên đến khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Cung Điển Kinh Hà Nội và các địa điểm thi đấu sử dụng phương tiện giao thông công cộng.